Hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thái Bình, tỉnh Thái Bình cho biết đã quyết định phục hồi điều tra vụ án hình sự cố ý gây thương tích xảy ra tại trụ sở công an phường Trần Lãm, thành phố Thái Bình.
Qua công tác điều tra thu thập chứng cứ, ngày 14 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thái Bình đã ra quyết định phục hồi điều tra vụ án số 01.
Hủy quyết định tạm đình chỉ điều tra vụ án hình sự số 10 QD ngày 5 tháng 7 năm 2015 của cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thái Bình.
Đối với vụ án hình sự cố ý gây thương tích xảy ra vào ngày 18 tháng 11 năm 2014 tại trụ sở công an phường Trần Lãm để tiến hành điều tra.
Liên quan đến vụ việc, theo tố cáo của một người dân ở thành phố Thái Bình, năm 2014, gia đình bà bị một nhóm người gây rối uy hiếp tại nhà.
Ngày 18 tháng 11 năm 2014, bà này cùng con trai đến trụ sở công an phường Trần Lãm.
Tại đây, hai mẹ con bà đã bị nhóm đối tượng trên tấn công, hành hung.
Xác định đó là Nguyễn Xuân Đường, tức Đường Nhuệ cùng đồng bọn, bà này đã tố cáo Nguyễn Xuân Đường tới cơ quan chức năng.
Đầu năm 2015, Công an thành phố Thái Bình tiến hành xác minh và khởi tố vụ án cố ý gây thương tích.
Tuy nhiên, đến tháng 7 năm 2015, Công an thành phố Thái Bình ra quyết định đình chỉ vụ án với lý do chưa xác minh được bị can trong vụ án và hết thời hạn điều tra.
Hiện Công an tỉnh Thái Bình tiếp tục chỉ đạo Công an thành phố Thái Bình phối hợp chặt chẽ với Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố tiến hành điều tra xử lý vụ án theo quy định của pháp luật.
Trước sự việc một số linh mục ở Hà Tĩnh tổ chức hành lễ với sự tham gia của hàng trăm giáo dân trong khi cả nước đang thực hiện nghiêm cách ly toàn xã hội.
Theo chỉ thị của Thủ tướng Chính phủ, sau quá trình xác minh, các lực lượng chức năng Hà Tĩnh đã lập hồ sơ đề nghị Chủ tịch UBND huyện Hương Khê, Can Lộc, Thạch Hà, Đức Thọ xử lý vi phạm theo quy định của pháp luật.
Đây cũng là bài học để các chức sắc chức việc trên địa bàn Hà Tĩnh nêu cao tinh thần trách nhiệm việc thực hiện và phối hợp trong công tác phòng chống dịch COVID.

Và cam kết không tái phạm.
Đến nay, sau 6 ngày xảy ra vụ một đối tượng dùng dao tấn công đồng chí trưởng công an xã Lộc Quang, huyện Lộc Ninh, tỉnh Bình Phước khi đang làm nhiệm vụ tại chốt kiểm soát phòng chống dịch bệnh COVID-19 của xã.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lộc Ninh đã có kết luận điều tra và chuyển toàn bộ hồ sơ sang viện kiểm sát cung cấp đề nghị truy tố theo quy định của pháp luật.
Vào lúc hơn 15 h ngày 10 tháng 4 năm 2020, tại chốt kiểm soát phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Của xã biên giới Lộc An, huyện Lộc Ninh, cách biên giới Campuchia hơn 10 km.
Trần Trường An, 29 tuổi, chú ấp 6, xã Lộc An, điều khiển xe mô tô đi qua khu vực chốt kiểm soát phòng chống dịch bệnh COVID-19 của xã.
Phát hiện An không đội mũ bảo hiểm, không đeo khẩu trang nên lực lượng làm nhiệm vụ đã thổi còi dừng xe.
Đồng chí Nguyễn Xuân Phong, trưởng công an xã Lộc An đã ra nhắc nhở An phải đội mũ bảo hiểm và đeo khẩu trang.
Sau đó giải quyết cho An lấy xe đi về. Đi được khoảng 50 mét thì An nẹt bô thách thức, không dừng lại ở đó.
An về nhà lấy con dao Thái Lan, loại dao nhọn để gọt trái cây, giấu trong người quay lại chốt kiểm soát rồi bất ngờ rút dao tấn công đồng chí Phong.
Đồng chí Phong đã tránh được, còn những người có mặt tại chốt đã tước được dao từ đối tượng và truy bắt được An.

đi được khoảng năm mươi mét thì an lấy con dao thái lan loại dao nhọn để gọt trái cây giấu cho người quay lại chốt kiểm soát rồi bất ngờ giúp dao tấn công đồng chí phong
Ngay sau khi xảy ra vụ án, lãnh đạo công an tỉnh Bình Phước đã chỉ đạo công an huyện Lộc Ninh phải nhanh chóng làm rõ hành vi phạm tội của đối tượng, sớm đưa ra xét xử theo đúng quy định của pháp luật.
Cơ quan điều tra ngay trong ngày là tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can, ra lệnh bắt bị can để tạm giam.
Và cho đến ngày 14, chỉ sau 4 ngày điều tra thì cơ quan điều tra đã kết luận điều tra và chuyển sang Viện Kiểm sát đề nghị truy tố.
Và trong cái quá trình điều tra thì cơ quan điều tra, viện kiểm sát cũng như là tòa án.
Đã họp bàn bạc thống nhất là phải đưa cái vụ án này ra xét xử càng sớm càng tốt và để răn đe, làm gương cho những cái đối tượng khác.
Uống rượu say, không tuân thủ quy định của pháp luật, lại có hành vi côn đồ chống người thi hành công vụ, hành vi của Trần Trường An sẽ phải trả giá trước pháp luật.
Đây là bài học cho mọi người cần phải chấp hành nghiêm các quy định của pháp luật.
Liên quan đến việc đăng tải, chia sẻ thông tin sai sự thật về dịch bệnh COVID-19.
Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Phú Yên đã xử phạt vi phạm hành chính với số tiền 10 triệu đồng.
Đối với ông Vũ Văn Hưng, sinh năm 1960, trú tại thôn Nguyên An, xã Sơn Nguyên, huyện Sơn Hòa.
Từ ngày 9 đến ngày 27 tháng 2 năm 2020, ông Vũ Văn Hưng đã sử dụng Facebook cá nhân có tên Hưng Văn Vũ.
Để đăng tải, chia sẻ nhiều bài viết, video có nội dung sai sự thật về dịch COVID-19 tại Việt Nam.
Tại cơ quan công an, ông Vũ Văn Hưng đã thừa nhận hành vi của mình là vi phạm pháp luật, cam kết không tái phạm.
Sau khi làm việc, ông Vũ Văn Hưng đã gỡ bỏ các bài viết vi phạm, đăng tải thông tin đính chính, xin lỗi cộng đồng trên Facebook cá nhân.
Tính đến nay, Công an tỉnh Phú Yên đã ra quyết định xử phạt 8 trường hợp trên địa bàn tỉnh.
Vì đăng tải thông tin sai sự thật về dịch bệnh COVID mười chín.